Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng giết chủ cai thầu xây dựng tại xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố hung thủ của vụ án.
Tuy nhiên do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được bảo lãnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối tượng bị khởi tố là Đinh Thị Then, sinh năm 1989, trú tại xã Hồng Dụ, huyện Ninh Giang, làm nghề thu mua sắt vụn.
Trước đó, Then có mâu thuẫn với anh Bùi Ngọc Thành sinh năm 1979, trú tại xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang, chủ cai thầu xây dựng.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 24 tháng 10, Then đi xe máy mang theo con dao gọt hoa quả đến nhà anh Thành để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi lời qua tiếng lại, Then đã dùng dao đâm ba nhát vào người anh Thành khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Nghiện ma túy hơn 10 năm nay và để có tiền sử dụng cái chết trắng thì Nguyễn Văn Học, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tự chế hung khí rồi manh động đe dọa cướp tài sản ngay giữa ban ngày.
Hiện đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt điều tra để xử lý.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Học đã làm một thanh đao bằng gỗ rồi đi dò la để cướp tài sản.
Khi đi qua một tiệm cắt tóc trên đường Nguyễn Chí Thanh.
Thành phố Buôn Ma Thuột thấy một người phụ nữ đang ngồi bấm điện thoại một mình.
Quan sát xung quanh không có ai, Học đã lao vào nắm lấy cổ áo người phụ nữ rồi cầm thanh đao đe dọa để cướp tiền.
Do sợ bị giết nên người phụ nữ đã đưa cho hắn chiếc điện thoại iPhone 7 Plus.
Chưa dừng lại, Học còn khống chế lấy thêm một chiếc ví da bên trong có 1,6 triệu đồng.
Sau khi thực hiện hành vi của mình, tôi đi bộ về nhà và có lấy điện thoại ra để bấm sử dụng.
Thì sau nhiều lần bấm mật khẩu sai thì chiếc điện thoại bị vô hiệu hóa.
Tôi có dùng cái sim của cái điện thoại bỏ vào một chiếc điện thoại Nokia.
Và nhận được một tin nhắn của người phụ nữ đó là xin chuộc lại sim và điện thoại.
Giá 2.500.000 đồng. Sau khi tôi đi lên tới quán hớt tóc nam Yến Trang.
Và cho người phụ nữ xin chuộc lại sim và điện thoại.
Khi vừa dừng xe lại thì cơ quan công an điều tra mời về làm việc.
Trước đó, Nguyễn Văn Học từng có 3 tiền án về các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, trộm cắp tài sản.
Và đã nghiện ma túy hơn 10 năm nay.
Một đường dây tổ chức môi giới người đi nước ngoài trái phép vừa được Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đấu tranh triệt xóa.
Bước đầu cơ quan điều tra đã tạm giam 4 đối tượng.
Các đối tượng này đã đưa ra những lời giới thiệu hứa hẹn nhằm đánh đúng vào tâm lý.
Muốn làm việc nhẹ lương cao của người lao động.
Nên đã có hàng trăm lao động nộp hồ sơ cùng hàng chục tỷ đồng cho các đối tượng.
Tuy nhiên, sau nhiều năm chờ đợi, giấc mơ xuất ngoại bỗng chốc tan biến.
Để lại số nợ hàng trăm triệu đồng cho mỗi người.
Anh Nghiêm Minh Hiệu trú tại thành phố Vinh.
Là một trong số những nạn nhân bị thiệt hại nhiều nhất.
Trong đường dây đưa người đi xuất khẩu lao động của Lê Duy Anh và đồng bọn gây ra.
Để sang được nước Úc thì anh Hiệu phải trả cho các đối tượng 36.300 đô la Mỹ.
Chờ đợi từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2015.
Anh Hiệu vẫn chưa đi xuất khẩu sang Úc như lời cam kết của các đối tượng.
Gia đình tôi là cũng.
Vay ngân hàng.
Và đến giờ thì.
Nói thật sự là như túng quẫn.
Phớt lờ không gọi là.
Tiền cho con ăn học.
Chỉ là làm chả đủ để cho con ăn học.
Còn tiền ngân hàng thì cũng có thể là khả năng là.
Đẩy gia đình tôi.
Cũng như tất cả mọi người là.
Vào thì túng quẫn.
Và cái tổng cái số tiền để đi được đường dây này.
Lúc đầu là chỉ có.

Sau dần là tăng lên đến 40.000.
Nhưng mà đối với trường hợp của tôi thì là.
Tôi chỉ đóng đến 36.300 đô la.
Đợi mãi chả thấy bay đâu cả.
Nhưng mà tiền thì như đóng cả rồi.
Không có khả năng chi trả.
Anh Hiệu chỉ là một trong số hơn 400 lao động.
Là nạn nhân của các đối tượng.
Trong vụ tổ chức môi giới người đi nước ngoài.
Do Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An thụ lý.
Đến thời điểm hiện tại.
Cơ quan an ninh điều tra đã thực hiện.

Đối với bốn đối tượng.
Gồm Lê Duy Anh, chú tại xã Quang Tiến.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đóng vai trò chủ mưu.
Trần Thị Hà, trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Và Trần Thị Thành, Hồ Thị Hằng.
Cùng chú tại thành phố Vinh.
Trong quá trình tuyển dụng lao động.
Lê Duy Anh lừa đảo mọi người.
Tự nhận mình là giám đốc.
Của một công ty xuất khẩu lao động có uy tín.
Người lao động muốn sang Úc.
Thì chỉ cần tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mọi thủ tục đã có phía bên Úc lo.
Thời gian xuất cảnh nhanh. 20 tỷ đồng đó của người lao động đã nộp thông qua tôi để dành đưa cho phía môi giới Malaysia, nhưng cũng chưa có ai được xuất cảnh và được cấp cái giấy tờ visa hợp pháp. Thủ đoạn của các đối tượng là trực tiếp gặp người dân để tư vấn, hứa hẹn.
Đưa họ sang Úc làm việc ở công ty thu mua nông sản và trái cây với công việc nhẹ nhàng, lương thu nhập từ 80 đến 100 triệu đồng.
mỗi người lao động nếu có những người lao động
Nếu có nhu cầu sang nước ngoài làm việc.
Thì cần tìm hiểu đầy đủ, kỹ lưỡng.
Về các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Được cấp phép về xuất khẩu lao động.
Nhằm tránh được những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục một thông tin từ Nghệ An.
Rạng sáng ngày hôm nay.
Một trung cư ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bất ngờ bốc cháy.
Khiến cho hàng nghìn cư dân ở đây phải sơ tán.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng nay.
Bảo vệ trung cư Tân Thịnh.
Trên đường Lê Mau kéo dài.
Phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Đã phát hiện khói lửa bốc ra từ khu vực phòng kỹ thuật tầng 8.
Mọi người nhanh chóng được sơ tán.
Và thông báo cho cảnh sát cứu hỏa.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An.
Đã điều 5 xe cứu hỏa.
Cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Lúc này hệ thống điện tại phòng kỹ thuật 3 tầng 8.
Và 10 đang bốc cháy dữ dội.
Một lượng lớn khói khí độc.
Bao phủ toàn bộ hành lang và các căn hộ.
Sau gần 1 giờ đồng hồ nỗ lực.
Đám cháy được khống chế và dập tắt.
Tuy nhiên, trong khi tham gia chữa cháy.
Một chiến sĩ đã bị ngạt khói.
Hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Toàn bộ hệ thống điện nước đang bị tạm cắt.
Để chờ khắc phục sự cố. Thưa quý vị và
Cầu Bà Ngôn bắt ngang qua cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Thuộc xã Tam Đại, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Mới được xây dựng và đưa vào sử dụng.
vào năm hai nghìn mười tám
Tuy nhiên đến nay thì đã nứt toác, sạt lở ở ta luy âm.
Theo phản ánh của người dân địa phương.
Hơn một tháng nay, tại vị trí đường dẫn.
Lên cầu Bả Ngôn, phía bên phải.
Theo hướng từ Tam Kỳ đi Phú Ninh.
Xuất hiện tình trạng sụt lún, sạt lở nghiêm trọng.
Mặt đường nứt nẻ kéo dài.
Gây mất an toàn cho người tham gia giao thông.
Kèm theo đó thì đợt mưa lớn vào cuối tháng 10 vừa qua.
Cũng khiến cho tình trạng này càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Theo người dân địa phương.
Tuyến cầu này chỉ mới bắt đầu hoạt động.
từ năm hai nghìn mười tám
Khi đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi hình thành.
Tuy nhiên, đến nay thì vết nứt.
Trên đường dẫn của cầu ngày càng dài.
Điểm nứt ngày càng lớn.
Tình trạng này ảnh hưởng đến việc tham gia giao thông.
Đặc biệt là học sinh đi học về lúc trời tối.
Theo ghi nhận vào ngày 5 tháng 11.
Mặt đường dẫn lên cầu Bà Ngôn xuất hiện điểm nứt toác.
Từ sát cầu kéo dài.
Rộng gần hai găng tay.
Phần ta luy âm sụt lún nghiêm trọng.
Lan can xê dịch khỏi vị trí ban đầu.
Hiện người dân địa phương đang đề nghị.
Ban quản lý tu bổ lại đoạn đường này.
Để đảm bảo an toàn.
Ngoài ra họ cũng mong muốn nếu trong mùa mưa.
Chưa làm kịp thì phải bố trí biển báo.
Báo hiệu bắt điện chiếu sáng.
Trong thời gian chưa được sửa chữa.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5.
Cùng với mưa lớn kéo dài.
Suốt nhiều ngày qua thì tại bán đảo Sơn Trà.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến giao thông.
Và an toàn ở các tuyến đường trên bán đảo.
Khu vực hố sâu bán đảo Sơn Trà.
Những tảng đá lớn nằm lăn lóc.
Dọc các tuyến đường.
Các mái ta luy cũng bị cuốn trôi.
Cây cối nằm ngổn ngang.
Gây khuất tầm nhìn và cản trở giao thông.
Đường lên Sơn Trà vốn đã nhiều đèo dốc quanh co.
Nay càng thêm nguy hiểm.
Có một số đoạn đường thì đất đá bị tràn ra ngoài.
Khiến cho việc đi lại khá là khó khăn.
Như kiểu chúng tôi là người du lịch.
Thì tôi sẽ không biết được.
Khi nào đất đá nó sạt lở xuống như thế.
Và địa điểm nào thì bị sạt lở nhiều hay ít.
Thì khá là nguy hiểm và khó khăn.
Và có thể gây nguy hiểm cho người đi qua lại.
Tôi mong rằng các nhà chức trách.
Cơ quan chức năng.
Có biện pháp hợp lý.
Để mà có thể xử lý nhanh chóng.
Tình trạng đất đá sạt lở như thế này.
Để mà người dân như chúng tôi.
Có thể đi du lịch một cách thuận tiện hơn.
Hiện tại bán đảo Sơn Trà.
Đã xuất hiện 7 điểm sạt lở nghiêm trọng.

Đa số là các tảng đá lớn trôi xuống đường.
Cuốn theo cây cối cùng với đất đá.
Trên các vách núi.
Đá vẫn còn treo lơ lửng.
Trên các lớp đất xốp.
Cực kỳ nguy hiểm.
Sau cơn bão số 5.
Ban quản lý tổ chức cho anh em đi.
Vòng quanh bán đảo.
Để kiểm tra các vị trí sạt lở.
Thì sau khi đi tuần tra.
Thì phát hiện trên vòng quanh bán đảo.
Có khoảng là 7 điểm sạt lở.
Thì chủ yếu là rơi vào tuyến hố sâu.
Và từ.
Sau về tới Intercom.
Rất là ảnh hưởng tới.
Khi người tham gia giao thông ở trên bán đảo.
Thì trong lúc tuần tra.
Thì anh em vẫn có xử lý một cái.
Một số cái vấn đề đất đá nhẹ thì nên xử lý.
Còn những cái nào sạt lở lớn.
Thì ban quản lý tham mưu.
Với Sở Giao thông và Ủy ban thành phố có hướng.
Khắc phục để bà con đi lại.
Trước tình hình trên.
Các cơ quan chức năng đã cho cấm.
Các biển cảnh báo nguy hiểm.
Khắc phục tạm thời để thông đường.
Các tảng đá lớn vẫn chưa thể di dời.
Và tình hình mưa lớn dự báo.
Vẫn còn kéo dài trong những ngày tới.
Khả năng sạt lở nghiêm trọng hơn.
Sẽ tiếp tục diễn ra.
Trong thời gian đến thì.
Thời tiết sẽ mưa gió.
Theo đài khí tượng thủy văn thông báo.
Đối với địa bàn quận.
Có núi Sơn Trà thì cũng khuyến cáo người dân.
Trong những ngày đó.
Không nên lên trên bán đảo Sơn Trà.
Nếu mà không có điều gì.
Đặc biệt.
Đến thời điểm hiện tại.
Các tuyến đường tại bán đảo Sơn Trà.
Cơ bản đã được thông suốt.
Ô tô, xe máy vẫn có thể.
Lách sang mép đường để lưu thông.
Tuy nhiên vẫn còn tiềm ẩn.
Rất nhiều nguy hiểm.
Vì vậy, khuyến cáo người dân và du khách.
Cần hạn chế lên khu vực bán đảo Sơn Trà.
Nếu không có việc cần thiết.
Khi lưu thông cần hết sức lưu ý.
Để tránh điều đáng tiếc.
Có thể xảy ra.